Với lý do người dân ở đó rất nguy hiểm, các tòa nhà có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Từ căn cứ đó, thành phố Sông Công đã quyết định yêu cầu hàng trăm hộ dân đang sinh sống yên ổn tại các tòa chung cư này di rời đến nơi ở khác hoặc có thể mua đất tại khu vực mà thành phố đã bố trí.
Về cơ bản, quyết định di dân ra khỏi các nhà chung cư được xem là sự quan tâm của chính quyền đối với cuộc sống người dân.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân ở đây lại cho rằng không phải như vậy.
Liệu có gì khuất tất đằng sau quyết định di dân này hay không?
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình. Xuất phát từ kết luận ngày 16 tháng 12 năm 2013 của Trung tâm Kiểm định Chất lượng Xây dựng thuộc Sở Xây
Về việc di chuyển các hộ dân đang sinh sống tại các nhà trung cư cũ.
Trong đó, tổng số hộ phải di chuyển là 447 hộ với gần 1.300 nhân khẩu, thuộc 10 nhà 4 tầng, diện nguy hiểm cấp độ D.
Thuộc diện phải di rời khỏi các nhà trung cư cũ trên địa bàn để phục vụ việc phá bỏ.
Cuối năm 2018, ông Trần Anh Tuấn, một công nhân về hưu.
Sống ở nhà số 3A cũ, bỗng nhiên rơi vào hoàn cảnh màn trời chiếu đất.
Ông Tuấn cho biết đã ở đây hơn 7 tháng và chắc sẽ vẫn tiếp tục phải ở đây.
Những ngày này thì nắng, ngày mùa đông thì rét, mướt, mưa rét, cho nên là cuộc sống của chúng tôi rất chi là lầm than, khổ sở, đói rét.
Tôi ra phường thì phường bảo là cái vấn đề này bây giờ là anh đã bị cưỡng chế rồi, anh không còn một cái quyền lợi gì.
Về cái căn phòng trước đây anh sinh sống.
Hiện nay, nhà số 1 này là tòa duy nhất còn lại thuộc phường Thắng Lợi.
Chín tòa khác thuộc phường Mò Chè đã được phá bỏ hoàn toàn.
Trên nền các khu trung cư cũ đó hiện là những lô đất được chia diện tích khoảng 100 m hai.
Có những lô đang được tiến hành xây dựng nhà.
Toàn bộ 9 cái tòa nhà này là người ta đập đi, người ta phân lô bán nền.
Bây giờ đang xây dựng và đã xây dựng thành nhà rồi.
Đây cũng là toàn là đất của nhà tầng chung cư cũ cả.
Theo chúng tôi được biết, theo Nghị định 99 ngày xưa, 61 này, sau thành 99 này, 34 này là quy định về nhà ở chung cư.
Thì tôi đã đọc rồi, người ta làm chưa đúng.
Phân lô bán nền mà xây nhà này chưa đúng.
Theo người dân chúng tôi, đập 10 cái nhà này đi chỉ mong xây đến một cái nhà thôi.
Cũng đã là đủ ở rồi.
Vì bây giờ người ta có thể xây cao tầng lên để ở.
Thế còn mình tiết kiệm quỹ đất.
Sau khi bị cưỡng chế di rời, hai vợ chồng ông Hải được Ủy ban nhân dân thành phố Sông Công đưa ra nhà ở xã hội sống.
Và thông báo được ở miễn phí 6 tháng.
Qua 6 tháng thì phải trả tiền thuê.
Gia đình ông Hải cũng như đa phần người dân sinh sống lâu năm ở các tòa chung cư cũ trên địa bàn.
Họ không có đủ khả năng mua nhà ở nơi thành phố đã chỉ định.
Trong giai đoạn đó thì họ cũng nói đưa ra một cái.

Ông được quyền coi như là cắm đất làm đơn theo như đơn họ tự thảo ra trước cho mình.
Cái mẫu và mình viết trong đấy là phải ký vào cái đơn là tự nguyện di rời và được cắm ô đất.
Cắm vào đất với bằng cách là cho nợ tiền.
Thì nhưng mà tôi chỉ thiết nghĩ rằng là chúng tôi là người lao động, cả đời còn không đủ ăn.
Lấy đâu có tiền mà bây giờ lại phải ra đi mua đất của các ông.
Mà bây giờ mua đất lại của các ông, bây giờ các ông lại muốn tôi ở lại, lại phải mua lại cái mảnh đất tôi đang ở mấy chục năm nay với một cái giá là hơn 1 tỷ, mà thậm chí nói là tỷ tư cái mảnh đất nhà tôi ở nhà số 9.
Sau rất nhiều năm thì họ mới cho chúng tôi một cái thông báo là được phép tái định cư tại chỗ, nhưng với điều kiện là ký vào đơn tự nguyện và phải mua cái tái định cư tại chỗ nơi tôi ở với giá 1 tỷ 050 triệu.
Thì chúng tôi không có cái khả năng chi trả 1 tỷ 050 triệu đó.
Với hai nữa là tôi biết là cái việc mà đi ra khỏi nhà với 70 triệu mà lại phải cắm và được tái định cư với 1 tỷ 050 triệu là có một cái gì đó nó không đúng với chủ trương của.
Qua tìm hiểu được biết, cư dân sinh sống tại 12 nhà trung cư 4 tầng thuộc hai phường Mỏ Chè và Thắng Lợi.
Đều là cá.
Bộ công nhân các nhà máy trên địa bàn như phụ tùng số 1, y cụ số 2, diesel, xí nghiệp cấp nước, v v.
Được phân nhà tập thể sinh sống ổn định từ những năm 1976, 1978 đến nay.
Sau đó, các hộ dân đều đã ký hợp đồng thuê nhà trung cư với đơn vị quản lý là Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Sông Công.
Các hộ dân chưa được cấp sổ đỏ nhưng hàng năm đều đóng tiền thuê nhà.
hiện chín trên mười hai nhà trung cư cũ đã bị khóa
Hai nhà trung cư cũ đã bị phá bỏ hoàn toàn.
Ba nhà trung cư cũ còn lại thì được hưởng ba phương án khác nhau.
Tổng cái khu vực mỏ chè Thắng Lợi có 12 tòa nhà.
Trong cái đợt di rời đợt này là có 10 tòa.
Còn hai tòa nữa là tòa số 7, tòa số 10.
Hai cái tòa đấy là hai cái chế độ khác nhau.
Một tòa là vẫn ở bình thường và nộp tiền theo tháng.
Còn một tòa số 10 là bán theo Nghị định 61.
Và 10 tòa trong cái diện di dời đợt này thì còn một tòa số 1.
Tòa số 1 là do còn hơn chục hộ là tức là chưa có nơi ở.
Và chưa thỏa đáng những cái giải thích của cán bộ, của chính quyền ấy.
Nằm trong danh mục phải phá rỡ di rời người dân vì cấp độ D có thể sập đổ bất cứ lúc nào.
Hiện chỉ còn tòa trung cư số 1 này.
Kết quả của Trung tâm Kiểm định Chất lượng Xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Thái Nguyên hồi năm 2013 cho rằng.
Chất lượng nhà tập thể 4 tầng này ở mức độ D, cấp độ đặc biệt nguy hiểm, tức là có thể sập đổ bất cứ lúc nào.
Vậy mà 6 năm sau ngày kết luận, những hộ dân bao gồm cả người già, trẻ em ở đây vẫn sống và sinh hoạt bình thường.
Các hộ gia đình sống trên tầng 3, 4 của tòa nhà đã di rời hết, làm cho khu vực này trở nên hơi hoang lạnh.
Tuy nhiên, cảm quan về mặt kết cấu thì tòa nhà vẫn còn khá chắc chắn.
Được xây dựng năm 1975, nếu tính niên hạn theo quy định của nhà nước là 50 năm, thì tòa trung cư này vẫn còn đát khoảng 7 năm nữa.
Đa số tầng 1 là mua tầng 2 ở từ những năm 2006 rồi.
Thế còn những tầng 3, tầng 4 thì tầng 4 chính ra là của tức là trung tâm phát triển quỹ đất người ta đã giảm tải từ cách đây hàng 10 năm rồi.
Tầng 4 người ta xây bịt lại không cho ở nữa.
Gọi là
Tính từ 3 xuống thôi.
Nhưng tầng 3 thì người ta vận động vì leo cao thì người ta cũng đi mua đất người ta xây rồi.
Người ta đi ở riêng.
Thế còn tầng 1, tầng 2 thì lại là chung là một của tầng 1 cả.
Nên là vẫn còn ở đây.
Vì không phải là đòi quyền lợi mà là rất mong muốn là để xây dựng nhà mới to đẹp.
Nếu mà nhân dân đóng góp thì cũng là được.
Chứ đi đâu là bây giờ không đi được.
Không có tiền là xây nhà.
Xong lại đi vay xây nhà nữa thì biết bao giờ trả được.
Bây giờ toàn những là hơn 50.
Hơn 60 tuổi cả rồi.
Về cảm quan tổng thể tòa trung cư số 1 này.
Thì ngoài hình thức cổ điển của nó.
Chúng tôi không thấy điều gì bất thường.
Như nghiêng, sụt lún.
Hay những vết nứt lớn.
Tất nhiên, nó cũng đã cũ nhiều theo thời gian.
Bởi đã tồn tại và được sử dụng hơn 40 năm qua.
Tuy nhiên, việc kết luận tòa nhà này.
Và những tòa nhà vừa bị phá bỏ cách đây không lâu.
Ở mức độ nào, nghiêm trọng đến đâu là vấn đề kỹ thuật thuộc chức năng của Sở Xây dựng tỉnh Thái Nguyên.
Và chính từ căn cứ kết luận của Sở Xây dựng tỉnh Thái Nguyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Sông Công đã tổ chức thực hiện việc di rời hàng trăm hộ dân.
Và phá hủy hoàn toàn 9 tòa trung cư cũ trên địa bàn thành phố.
Khi cái nhà được phân công ở thì là có giấy của nhà máy hết.
Hồi xưa là của nhà máy cụ nó phân cho.
Chứ không phải là chúng tôi tự nhảy.
Vào nhà tầng ở. Thế khi khỏi nhà máy cụ không muốn dính líu nữa.
Thì là bắt đầu truyền bàn giao lại cho bên đô thị.
thì bên đô thị thì đấy chúng tôi ở bao nhiêu năm như thế tôi vào đây ở từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Nhà nước lấy đến thì phải có, thứ nhất là phải có một cái, tức là để cho dân ở.
Tôi chỉ đòi hỏi mỗi thế thôi.
Và tất cả công dân ở đây khi rời khỏi nhà tầng.
Cũng chỉ đòi hỏi là chế độ chính sách cho hợp lý.
Và đi đâu và ở đâu như thế nào cho hợp lý thôi.
Chứ còn cái đất.
Mà các ông bây giờ thu hồi và hầu hết là bán hết.
Cái việc đánh giá cái chất lượng của các công trình xây dựng thì nó nằm ở trong cái trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Cơ quan chức năng theo quy định của pháp luật là Sở Xây dựng.
Sở Xây dựng thì có cái trung tâm kiểm định xây dựng thì họ đánh giá độc lập.
Chúng tôi là chỉ là những người được phối hợp và tham gia cùng thôi.
Chứ không phải là cái lực lượng chủ yếu, chủ chốt để mà quyết định cái việc đánh giá đó.
Cái nhà số 1 là cái nhà cái điều kiện về kỹ thuật nó là khá hơn cả, khá hơn.
Thế còn những nhà kia thì anh không chắc là anh không có hình ảnh của những cái nhà còn lại.
Nhất là số nhà số 3, nhà 3A thì nó xuống cấp quá.
Lời ông Khôi nói, phóng viên chúng tôi cũng chỉ biết vậy.
Chứ không có điều kiện để kiểm chứng mức độ xuống cấp của các tòa nhà đó nghiêm trọng đến mức nào.
Vì chúng đều đã bị phá rỡ.
Từ năm 2017, 2018.

Được biết thời gian qua, Ủy ban nhân dân thành phố Sông Công cũng đã tổ chức một số buổi đối thoại với các hộ dân phường Thắng Lợi.
Liên quan đến việc phá rỡ di rời người dân ra khỏi nhà tập thể số 1.
Tuy nhiên, hai bên vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Ủy ban nhân dân thành phố Sông Công bảo lưu những quyết định của mình, còn người dân thì cho rằng dự án chưa được công khai minh bạch.
Họ đặt ra những nghi vấn, có hay không việc buộc người dân phải di rời khỏi những vị trí đất rất đẹp, trung tâm của thành phố, rồi dành đất này để phân lô bán nền. Rồi ai sẽ được mua những lô đất mặt đường lớn của tuyến phố chính này? Thưa quý vị và các bạn, nếu như việc